Nhân kỷ niệm 44 năm giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, kỷ niệm 40 năm thành lập khu di tích quốc gia đặc biệt Côn Đảo.
Sáng 26 tháng 4, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức trọng thể lễ viếng anh linh các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Hàng Dương và đền thờ liệt sĩ Côn Đảo.
Sự lễ viếng có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoàng.
Sau nghi lễ dâng hương chính, các đại biểu đã đến từng phần mộ dâng hương các liệt sĩ đang an nghỉ tại nghĩa trang Hàng Dương.
Mộ nữ anh hùng Võ Thị Sáu, mộ cố Tổng Bí thư Lê Hồng Phong.
Nhân dịp này, các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo tỉnh đã trồng 3 cây sao lưu niệm tại nghĩa trang Hàng Dương.
Ngày 29 tháng 4 năm 1979, Bộ Văn hóa Thông tin đã ban hành quyết định số 54 đặc cách công nhận khu di tích lịch sử cách mạng Côn Đảo là một trong những di tích đặc biệt quan trọng của quốc gia.
Mươi năm qua, khu di tích quốc gia đặc biệt Côn Đảo đã trở thành một di sản văn hóa của dân tộc.
Gắn với truyền thống đấu tranh cách mạng vĩ đại của Đảng và nhân dân ta.